Bản tin trưa ngày 9 tháng 6 của Bộ Y tế cho biết Việt Nam có thêm 283 ca mắc COVID-19 được ghi nhận trong nước.
Trong đó riêng tỉnh Bắc Giang là 253 ca, trong đó có 201 ca bổ sung mã bệnh nhân được sàng lọc trong vùng dự phòng phong tỏa từ ngày 27 đến 29 tháng 5.
Ngoài ra, thành phố Hồ Chí Minh có thêm 20 ca, Bắc Ninh 6 ca, Hà Tĩnh 3 ca, Hà Nội 1 ca.
Như vậy là tính đến 12 giờ ngày hôm nay, Việt Nam có tổng cộng 7.897 ca ghi nhận trong nước và 1.608 ca nhập cảnh.
6 tỉnh gồm Yên Bái, Quảng Ngãi, Đồng Nai, Nghệ An, Quảng Ninh, Quảng Nam, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Đắk Lắk, Nam Định, Hòa Bình, Tuyên Quang, Phú Thọ, Sơn La, Ninh Bình, Thanh Hóa đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới.